Thưa quý vị, Bộ Y tế yêu cầu dừng việc thăm hỏi người bệnh nội trú của người nhà người bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, Bộ yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, cơ quan y tế.
Các ngành, các bệnh viện, viện nghiên cứu có giường bệnh, các bệnh viện thuộc trường đại học.
Phải tuân thủ đầy đủ các quy định phòng chống dịch.
Bộ cũng yêu cầu bố trí đủ nhân lực chăm sóc toàn diện người bệnh tại các khoa trọng điểm.
Giảm tối đa người nhà hỗ trợ chăm sóc đối tượng người bệnh.
Trước đó, từ 20 h ngày 19 tháng 8, Bệnh viện E Hà Nội đã ngừng tiếp nhận bệnh nhân đến khám chữa bệnh.
Sau khi phát hiện một ca bệnh đang điều trị nội trú trong bệnh viện dương tính với virus sars cov hai.
Hiện bệnh nhân đã được chuyển sang Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung.
Để quản lý, chăm sóc và điều trị.
Bắt đầu từ giờ sáng nay ngày 20 tháng 8, tỉnh Bắc Ninh tạm dừng hoạt động karaoke.
Quán bar vũ trường trên địa bàn tỉnh để phòng chống dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín của Bắc Ninh cũng chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Trung tâm thương mại, cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thực hiện nghiêm các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh, chủ động các phương án dừng hoạt động trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Trước đó, Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh cũng yêu cầu rà soát lập danh sách các trường hợp trên địa bàn.
Từng đến hoặc về vùng có dịch ở Hải Dương từ ngày 3 tháng 8 tới nay.
Những người này sẽ phải tự cách ly ở nhà.
Nơi lưu trú, khai báo y tế và theo dõi sức khỏe có sự giám sát của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Các trường hợp có dấu hiệu ho sốt đau họng cần thông báo ngay cho cơ quan y tế để khám.
Phân loại cách ly và làm xét nghiệm với sars cov hai.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp với các ca nhiễm mới tăng lên mỗi ngày.
Các ban ngành từ trung ương đến địa phương đã cùng vào cuộc để nhằm hạn chế thấp nhất các trường hợp lây nhiễm.
Thế nhưng bỏ qua các cảnh báo và các biện pháp cứng rắn của các cấp chính quyền.
Một bộ phận người dân vẫn còn chủ quan.
Và điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ khiến cho dịch bệnh bùng phát nghiêm trọng hơn.
Những hình ảnh như thế này rất dễ bắt gặp trên đường phố Hà Nội.
Mặc dù đã có quy định bắt buộc người dân thủ đô phải đeo khẩu trang nơi công cộng.
Và khi bị lực lượng chức năng lập biên bản, họ đều có những lý do riêng của mình.
Sáng nay lúc vội đi quá nên là quên mất.
Có anh em có cầm khẩu trang ở trên tay nhưng mà lại vội đi nên là quên không đeo vào.
Em ngay đây xuống đây cái cho cháu ra chơi mà về luôn.
Từ ngày 19 tháng 8, theo quy định của Hà Nội, các cửa hàng ăn uống, quán bia giải khát.
Thực hiện nghiêm việc giãn cách tối thiểu 1 mét đối với khách hàng.
Nhân viên phải có khẩu trang bảo hộ, sát khuẩn, khuyến khích dựng tấm chắn ngăn cách.
Bên cạnh những cửa hàng đã nghiêm túc chấp hành thì vẫn có rất nhiều những địa điểm.
Cả chủ và khách vẫn thờ ơ đối với quy định này.
Trước tình hình trên, lực lượng công an thành phố Hà Nội tiếp tục ra quân nhắc nhở nhân dân.
Thực hiện nghiêm việc giãn cách, đeo khẩu trang nơi công cộng, cũng như xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm. Thì khi anh em đi ra quân xử lý có thu giữ, có lập biên bản thu giữ, xử phạt. Thì tuy nhiên có những cái trường hợp là người ta cũng cố tình người ta vi phạm, nhắc nhở nhiều lần rồi và mình cũng đã cho cam kết cho xử lý. Những cái trường hợp như này thì mình đã phối hợp với cả các ban ngành đoàn thể và vận động.
Trong tình hình hiện nay, do không xác định được nguồn lây nhiễm và các ca bệnh mới phát hiện trong cộng đồng.
Có lịch trình hoạt động phức tạp, từng tiếp xúc với nhiều người bệnh trước khi được xác định dương tính.
Nhiều ca nhiễm không có triệu chứng bệnh, cho nên việc các cá nhân tự giác thực hiện các biện pháp phòng hộ.
Là cách tốt nhất ngăn dịch lây lan trong cộng đồng.
Thời gian vừa qua thì do một cái thực tế là chúng ta kiểm soát được bệnh tốt dài ngày, cho nên có tâm lý lơi lỏng.
Và bây giờ là lúc chúng ta phải nhìn vào thực tế là bệnh dịch còn kéo dài.
Ít nhất phải một năm nữa thì vaccine mới có thể đến mọi người.
Cho buộc chúng ta phải tăng cường các giải pháp để chung sống thực sự an toàn.
Dịch bệnh có ngăn chặn được hay không phụ thuộc rất nhiều vào ý thức của mỗi người.
Việc một bộ phận người dân chủ quan xem nhẹ việc cách ly xã hội hay phòng hộ cá nhân.
Sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ dẫn đến lây nhiễm chéo trong cộng đồng.
Và để lại những hậu quả.
Vô cùng nghiêm trọng.